Chính phủ đưa ra giải pháp sẽ thực hiện nghiêm quy định trong quản lý tài sản công, tổ chức sắp xếp xử lý xe ô tô theo tiêu chuẩn định mức.
Phấn đấu đến năm 2020, giảm từ 30% đến 50% lượng xe ô tô công.
Đây là một trong nhiều nội dung quan trọng trong chỉ thị số 31 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường quản lý, nâng cao hiệu quả sử dụng tài sản công.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn, định mức và chế độ quản lý sử dụng tài sản công tại các cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan xây dựng, trình cấp có thẩm quyền ban hành các quy định cụ thể về tiêu chuẩn, định mức và chế độ quản lý, sử dụng đối với tài sản công.
Tại các cơ quan, tổ chức đơn vị theo hướng hạn chế việc trang bị bằng hiện vật.
Chuyển dần sang cơ chế khoán có tính chất bắt buộc, đồng thời xác định công năng sử dụng của tài sản để trang bị cho nhiều đối tượng dùng chung.
Phù hợp với chức năng, nhiệm vụ và thực tế ở từng cơ quan, tổ chức, đơn vị, tránh lãng phí trong việc trang bị, mua sắm tài sản.
Phấn đấu đến năm 2020, giảm khoảng từ 30 đến 50% số lượng xe ô tô phục vụ công tác chung đang được trang bị cho các bộ, ngành, địa phương.
Trừ các đơn vị trực thuộc địa bàn miền núi, hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn.
Đồng thời xác định lộ trình thực hiện chế độ khoán kinh phí sử dụng xe ô tô áp dụng đối với chức danh thứ trưởng và tương đương, xe ô tô phục vụ công tác chung.